Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với nhiễu động của đới gió đông trên cao.
Nên ngày hôm nay 27 tháng 11, các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Dự báo từ đêm ngày 27 đến đêm ngày 28 tháng 11, các tỉnh từ Quảng Trị đến Khánh Hòa có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến.
Các tỉnh Quảng Trị, Khánh Hòa từ 40 đến 70 mm một ngày, ở Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Phú Yên từ 80 đến 120 mm một ngày, ở Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định từ 100 đến 150 mm một ngày.
Từ ngày 27 đến ngày 28 tháng 11, trên các sông từ Quảng Trị đến Khánh Hòa xuất hiện một đợt lũ.
Đỉnh lũ trên các sông chính phổ biến ở mức báo động 1, báo động 2 và trên báo động 2, các sông nhỏ lên trên báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn cục bộ, lũ quét, sạt lở đất vùng núi.
Vùng trũng thấp đô thị tại các tỉnh trên, đặc biệt là tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định và Bắc Phú Yên, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.